Cục Hàng hải Việt Nam vừa phối hợp với Trung tâm Công nghệ Thông tin và Tổng cục Hải quan.
Triển khai 11 thủ tục hành chính thuộc lĩnh vực hàng hải tham gia cơ chế một cửa quốc gia.
Cục Hàng hải Việt Nam đã thực hiện 11 thủ tục hành chính lĩnh vực hàng hải trên cổng thông tin một cửa quốc gia.
Tại 23 cảng vụ hàng hải, đồng thời phát hành biên lai thu phí, lệ phí hàng hải điện tử.
Tới nay, tổng số hồ sơ điện tử tiếp nhận phê duyệt là 100.413 hồ sơ.
Trong đó có 95% hồ sơ được cấp phép điện tử ký số.